Ngay khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP được thông qua.
Thì nhiều chuyên gia đã cho rằng ngành dệt may sẽ là ngành được hưởng lợi nhiều nhất từ hiệp định này.
Tuy nhiên, trên thực tế thì ngành dệt may lại đang gặp phải khá nhiều những khó khăn.
Thực trạng hiện nay trong ngành dệt may.
Vải nguyên liệu lại nhập khẩu chủ yếu từ các nền kinh tế không tham gia CPTPP.
Chính vì thế cơ hội của ngành dệt may tưởng như lớn nay lại bị thu hẹp đáng kể.
Trong khi mức thuế xuất khẩu hàng dệt may tới các thị trường chưa có FTA hiện nay ở mức trung bình 10%.
Thì với CPTPP, mặt hàng này của Việt Nam có cơ hội hưởng mức thuế.
Nhưng để đạt được mức thuế đó, hàng dệt may Việt Nam phải đáp ứng điều kiện về quy tắc xuất xứ.
CPTPP có quy tắc xuất xứ sản xuất từ sợi trở đi.
Tuy rằng quy tắc xuất xứ này không áp dụng đối với tất cả.
Nhưng mà có thể nói là áp dụng đối với hầu hết các sản phẩm dệt may.
Thì quy định là bắt đầu từ khâu sản xuất sợi cho đến ra vải thô.
Từ vải thô, vải chưa thành phẩm để hoàn thiện trở thành vải thành phẩm.
Từ vải thành phẩm thì cắt may khâu thành một cái áo, cái quần hoàn thiện.
Thì tất cả các cái công đoạn này phải được diễn ra trong phạm vi lãnh thổ của các quốc gia thành viên của CPTPP.
Nguyên liệu quan trọng nhất của ngành dệt may là vải.
Mỗi năm tại Việt Nam, ngành này cần 7 tỷ mét vải.
Nhưng các công ty dệt trong nước mỗi năm chỉ sản xuất được 8 tỷ mét.
Để bù vào đó.
Việt Nam nhập hơn 4 tỷ đô la Mỹ vải từ Trung Quốc.
1,3 tỷ đô la Mỹ từ Hàn Quốc, hơn 1 tỷ từ Đài Loan.
Điều đáng nói là cả ba nền kinh tế này đều không tham gia CPTPP.
Và theo các chuyên gia, trong ngành dệt vải thì công đoạn nhuộm đang là công đoạn yếu nhất.
Cả về vốn, công nghệ cũng như đội ngũ nhân lực.
Như chúng ta nói là cái ngành may thì đào tạo chỉ cần 3-4 tháng.
Ngành kéo sợi cũng khoảng 5-6 tháng.
Thế nhưng mà nhuộm phải cần kỹ sư.
Thế và thế bao nhiêu năm nay chúng ta có đào tạo kỹ sư đâu?
Thành ra thiếu nghiêm trọng về nguồn nhân lực.
Có thể nói rằng là muôn vàn khó khăn.
Từ dòng vốn cũng phải nói rằng lãi suất rất là cao.
Ngoài ra, việc lựa chọn thiết bị cũng là một việc hết sức là khó khăn.
Bởi vì thị trường Việt Nam cho những loại máy móc thiết bị này chưa phải là nhiều.
Cho nên là các cái hãng lớn người ta cũng chưa dành những cái ưu đãi.
Theo nhiều nhà.
Phân tích những lợi thế mà CPTPP mang lại cho ngành dệt may.
Chỉ tồn tại trong một thời gian nhất định.
Trước khi xuất hiện những FTA khác giữa những quốc gia khác.
Nhằm cân bằng lợi thế với hiệp định này.
Và bài toán đặt ra với ngành dệt may.
Là phải nhanh chóng thao gỡ nút thắt về dệt nhuộm.
Nhằm tận dụng tối đa những ưu đãi của CPTPP trong thời gian ngắn nhất.